Vị Ba Đình, Hà Nội. Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông báo, ai là người bị hại trong vụ án chưa được ghi lời khai, đề nghị đến trình báo với phòng 7 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, số 497 Nguyễn Trãi, tầng 4, phòng 401, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Thời hạn cuối cùng là vào ngày 16 tháng 10 năm 2017. Sau thời hạn trên, những trường hợp đến trình báo sẽ không được xem xét giải quyết trong vụ án này. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua thì dư luận hết sức quan tâm đến vấn đề những phương tiện vi phạm giao thông mà chưa nộp phạt nguội sẽ không được đăng kiểm. Vậy ý kiến của những người trong cuộc, các cơ quan chức năng về vấn đề này như thế nào? Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi phóng sự sau của truyền hình Công an Nhân dân. Đồng ý nên áp dụng, đó là suy nghĩ của nhiều người về vấn đề những phương tiện vi phạm giao thông mà chưa nộp phạt nguội sẽ không được đăng kiểm. Tuy nhiên, theo quan điểm của nhiều người, cần phải có giải pháp thông tin đến người dân trong thời điểm sớm nhất. Quan điểm mình thì là nếu như mà cái người vi phạm khi người ta mắc lỗi vi phạm ấy thì người ta nên được biết sớm hơn là để dồn lại một lúc mà đến cái thời điểm người ta đăng kiểm thì người ta mới biết cái việc đấy. Bởi vì là có rất nhiều xe là phải qua cái việc mua bán ấy, thì người sở hữu sau làm sao mà người ta biết được cái việc trước đây của người chủ cũ.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, tính từ tháng 1 năm 2017 tới hết ngày 15 tháng 9, đã có trên 16.000 phương tiện vi phạm được lực lượng chức năng thông báo về hệ thống.
Theo đó, có hơn 5.000 phương tiện đã có chứng từ và thông báo về cơ quan chức năng là đã xử lý vi phạm và gỡ khỏi hệ thống, đủ điều kiện đăng kiểm.
Và hiện các đơn vị đăng kiểm đường bộ xe cơ giới đang thực hiện theo đúng hướng dẫn tại thông tư số 70/2015 của Bộ Giao thông Vận tải.
Trong thông tư 70 năm 2015 của Bộ Giao thông Vận tải hướng dẫn về công tác kiểm định thì có một điểm là không kiểm định đối với các phương tiện mà đã có cái văn bản của cơ quan quản lý nhà nước gửi sang là yêu cầu không kiểm định.
Thì phạt nguội là một trong những trường hợp mà có văn bản của cơ quan quản lý nhà nước người ta gửi sang về bên trung tâm kiểm định thì trung tâm kiểm định là không kiểm định đối với phương tiện đó thôi.
Tuy nhiên, theo quan điểm của luật sư Tạ Văn Phú, giám đốc công ty luật Ánh Sáng Việt, từ chối kiểm định phương tiện chậm nộp phạt nguội của Cục Đăng kiểm Việt Nam là chưa hợp lý, thậm chí sai luật, bởi hành vi vi phạm dẫn tới phạt nguội là ý thức chủ quan của tài xế, không phải là lỗi của phương tiện.
Cái việc từ chối đăng kiểm cái phương tiện như.
Với cái cơ chế hành lang pháp lý hiện tại bây giờ nó là chưa đủ cơ sở. Bởi vì rõ ràng là cái đăng kiểm, mục đích của đăng kiểm đấy là để cho phép cái phương tiện, để công nhận cái phương tiện đấy và cho phép phương tiện đấy được tiếp lưu thông, được tiếp tục lưu thông và sử dụng, nó đảm bảo cái tính an toàn.
Tuy nhiên ở đây thì có một cái điều mà chúng ta thấy rằng là cái trách nhiệm của người vi phạm sau đấy là cái người điều khiển phương tiện mới là người vi phạm, chứ còn phương tiện nó không phải là cái vi phạm.
Trước các ý kiến trái chiều, mới đây.
Đại diện Cục Kiểm tra Văn bản Quy phạm Pháp luật, Bộ Tư pháp cho biết, trong thời gian tới sẽ họp xem xét về việc Cục Đăng kiểm Việt Nam từ chối kiểm định thì có đúng với tinh thần thông tư 70/2015 của Bộ Giao thông Vận tải hay không.
Trên cơ sở đó, cục sẽ có phản hồi cụ thể. Quý vị và các bạn đang theo.

đại diện cục kiểm tra văn bản quy phạm
Gọi là người giữ hồn tre. Chuyển sang một số tin tức giao thông đáng chú ý, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn trong những ngày vừa qua đã khiến nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt, gây khó khăn cho công tác cứu nạn cứu hộ và việc lưu thông đi lại của người dân.
Tuyến đường Tây Lĩnh Hồng, xã Sơn Lĩnh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh bị sạt lở nghiêm trọng, tạo thành những ổ voi, ổ gà nguy hiểm cho người đi đường.
Đặc biệt tuyến quốc lộ 8A, giao thông đã bị cô lập hoàn toàn.
Các phương tiện vận chuyển hàng hóa giao thương.
Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo bị ách tắc.
Quốc lộ 37 của tỉnh Sơn La hiện đang bị chia cắt.
Nhiều đoạn bị sạt lở, đất đá vùi lấp, suối tắc dâng cao cũng làm ngập một số đoạn đường.
Hiện nay huyện Phù Yên đang bị cô lập, chỉ có thể ứng cứu từ phía Hà Nội lên.
Trong khi đó, nhiều tuyến đường ở Yên Bái cũng bị hư hại nghiêm trọng, đặc biệt tại đường tỉnh 174 đoạn từ km 17 đến km 28 đi Trạm Tấu bị sạt lở ta luy dương gây ách tắc đường.
Tại vị trí km 21 cộng 600.
Bị đứt đường 20 mét khiến giao thông tê liệt.
Tại xã Hát Liều, huyện Trạm Tấu, đường địa phương của xã bị sạt, hư hỏng, khiến xã này bị cô lập hoàn toàn.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải giảm phí 100% cho 624 ô tô của các hộ dân có hộ khẩu thường trú trong phạm vi xung quanh trạm thu phí BOT.
Tại km 1841 912 quốc lộ 1A, đoạn tránh thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo danh sách phương tiện của các hộ dân cư trú trên địa bàn 4 xã trong huyện gần trạm thu phí được giảm là xã Trung Hòa, xã Tây Hòa, xã Đông Hòa và xã Hưng Thịnh.
Các phương tiện của 5 hợp tác xã hoạt động vận tải xe buýt là 78 xe.
Các xe đưa rước công nhân học sinh của Hợp tác xã Dịch vụ Vận tải Thống nhất là 146 xe.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản chấp thuận giảm 20% giá dịch vụ sử dụng đường bộ đối với tất cả loại vé qua trạm BOT tuyến tránh Biên Hòa.
Trạm thu phí BOT tuyến tránh thành phố Biên Hòa sẽ hoạt động trở lại từ ngày 16 tháng 10.
Công ty cổ phần công nghệ Tiên Phong vừa trình Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Sở Giao thông Vận tải đề xuất dự án thu phí ô tô vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh để hạn chế ùn tắc giao thông.
Theo kế hoạch sẽ có 36 cổng thu phí đa làn, tự động không dừng và một trung tâm điều hành kết nối với cổng thu phí, xử lý thông tin và quản lý hoạt động thu phí.
Trong đó có hai cổng thu phí được lắp trên đường Bạch Đằng và đường Trường Sơn, thu phí ở cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Thời gian thu phí từ 6 giờ sáng đến 19 giờ hàng ngày. Việc thu phí này chỉ thực hiện một chiều đối với xe đi vào trung tâm, còn không thu phí đối với chiều ra của các xe.
Đề án được đưa ra nhằm kéo.
Giảm ùn tắc giao thông đang diễn ra liên tục tại các tuyến đường trung tâm nội đô thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là một giải pháp giúp người dân lựa chọn sử dụng các phương tiện công cộng để di chuyển vào nội đô.
Trên tuyến quốc lộ 60 thuộc địa phận ấp Tân Điền, xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe khách với hai xe mô tô làm một người chết tại hiện trường và ba người khác bị thương.
Xe khách mang biển số 51.
B một nghìn năm trăm năm mươi sáu do anh Phạm Thanh Phong điều khiển chạy tuyến Trà Vinh đi tp hcm.
Khi đến khu vực trên đã xảy ra va chạm với xe mô tô do anh Nguyễn Văn Chí điều khiển.
Chở theo sau chị Lương Thị Ngọc Cẩm và bé Lương Thị Hồng Khoa đang chạy theo chiều ngược lại.
Vụ va chạm mạnh làm xe mô tô của anh Trí gãy đôi, sau đó tiếp tục va chạm với một xe mô tô khác đang chạy trên đường.
Vụ tai nạn làm anh Nguyễn Văn Trí tử vong tại chỗ và ba người khác đi trên xe mô tô bị thương.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 12 tháng 10, làm chết 31 người, bị thương 25 người.
Thưa quý vị và các bạn, nằm tại suối Đá, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, cách trung tâm thành phố Đà Nẵng khoảng 10 km về phía đông bắc.
Có một khu vườn bảo tồn tre với tên gọi Sơn Trà Tịnh Viên, tập hợp hơn 100 loại tre trúc của khắp mọi miền đất nước.
Đây là khu bảo tồn tre duy nhất của miền Trung và là một trong ba khu bảo tồn tre của cả nước được đánh giá là phong phú về chủng loại.
Điều đáng nói, khu vườn này thì không thuộc quản lý của một đơn vị nhà nước hay là sự sưu tầm công phu của một nhà nghiên cứu khoa học.
Mà chủ nhân của nó là một vị tu sĩ, sư thầy Thích Thế Tường.
Ngoài việc hiến dâng cho Phật Pháp thì ông còn có một tình yêu mãnh liệt đối với cây tre.

điều đáng nói khu vườn này không thuộc quả lý của một nhà nghiên cứu khoa học
Sư thầy bắt đầu hành trình đi tìm tre từ năm 2008. Không thuê mướn ai, cứ ở đâu nghe có giống tre trúc cần tìm là thầy khăn gói lên đường.
Sau gần 10 năm, với số lượng hơn 100 loại tre trúc trong vườn, trong đó có những giống quý có tên trong sách đỏ Việt Nam như trúc đen, trúc hóa long, đủ để hiểu được số chuyến đi và công sức thầy bỏ ra nhiều như thế nào.
điều đáng nói khu vườn này không thuộc quả lý của một nhà nghiên cứu khoa học